Trong phiên họp Quốc hội sáng nay, một số thành viên chính phủ đã có những báo cáo giải trình trước Quốc hội và cử tri cả nước về những vấn đề mà người dân quan tâm, trong đó có những vấn đề về kinh tế, về thu ngân sách, về các vấn đề đầu tư. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân chủ trì phiên họp
Việc thực hiện thành công hai cái mục tiêu vừa giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, vừa thúc đẩy tăng trưởng kinh tế thì đã tạo thêm cái dư địa để chúng ta thực hiện tốt hơn các cái nhiệm vụ bảo đảm an sinh xã hội.
Thứ ba là vai trò, vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế thì tiếp tục được nâng cao.
Vị trưởng ngành này cũng cho rằng việc khắc phục những tồn tại hạn chế không đơn giản, cần kết hợp giữa những giải pháp ngắn hạn và dài hạn.
Cần sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, trong đó phải có vai trò và trách nhiệm của các bộ ngành và địa phương.
Về vấn đề quản lý thu chống thất thu năm 2018, cơ quan thuế đã thực hiện 95,94 cuộc thanh tra kiểm tra thuế.
Kiến nghị xử lý thu vào ngân sách nhà nước gần 14.000 tỷ đồng, giảm lỗ 40.900 tỷ đồng.
Vì thế số nợ đọng thuế năm 2018 giảm cả về số tuyệt đối và tỷ lệ so với tổng thu ngân sách nhà nước.
Lý giải về việc giảm thu thuế lĩnh vực tư nhân FDI, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho hay.
Dự toán thu cao hơn khả năng thực.
Tế, so với thực hiện năm 2017, dự toán thu của khu vực doanh nghiệp nhà nước tăng 13,3.
Thu từ khu vực doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài tăng 30,1% và thu từ khu vực kinh tế ngoài quốc doanh.
Dự toán giao tăng 20,4%, trong đó tăng trưởng kinh tế và lạm phát cộng lại chỉ là 11%.
Từ đây chúng tôi đã rút kinh nghiệm trình Quốc hội dự toán ngân sách nhà nước năm 2019 ở mức phù hợp hơn.
Tại phiên thảo luận, nhiều đại biểu cũng đã đưa ra các giải pháp kiến nghị, các đề xuất.
Để chính phủ điều hành hiệu quả hơn.
Trong thời gian tới, qua đó đạt được các mục tiêu kế hoạch mà Quốc hội đã đề ra.